Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm đã quyết định xử phạt hành chính tăng nặng đối với.
Hoa hậu đồng bằng sông Cửu Long Nam Em, mức phạt là 10 triệu đồng. Nguyên nhân về việc hoạt động.
Cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội của nam em. Ngoài ra, Sở sẽ báo cáo và kiến.
Nghị Bộ Thông tin và Truyền thông đối với hai tài khoản Facebook và TikTok tên Nguyễn Lệ Nam Em.
Theo quy định tại điều 5 thông tư số 38/2016/tt-btt ngày 26 tháng 12 năm 2019.
Sau một ngày xảy ra sự việc, nam em đã khóa hai tài khoản bị sở đề nghị ngăn chặn, đồng thời.
Người đẹp không còn live stream như trước đây. Tuy nhiên, tài khoản TikTok của cô vẫn đăng tải.
Một số video triết lý đời sống bình thường nhưng ở chế độ riêng tư. Ngoài ra, trước khi khóa tài khoản.
Facebook, nam em còn đăng dòng trạng thái gây hoang mang với dòng chữ "Đừng ai dại dột mà nhảy lầu.
Như tôi nhé.
Song trạng thái của nam em đã khiến nhiều khán giả phải thắc mắc.
Trong cuộc họp thường kỳ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch diễn ra vào sáng ngày 11 tháng 4.
Vụ việc Hoa Khôi Nam Em bị xử phạt vì hành vi lệch chuẩn trên mạng xã hội được nhiều người quan tâm.
Đại diện Cục Nghệ thuật biểu diễn, quyền cục trưởng bà Trần Ly Ly cho hay.
Khó có thể đánh giá chính xác một người có phải nghệ sĩ hay không. Tuy nhiên, họ phải là công dân.
Việt Nam có đầy đủ quyền và nghĩa vụ của công dân đối với pháp luật Việt Nam. Theo Nghị định số 1.
144 điều 3 quy định rất rõ, công dân Việt Nam hoặc các nghệ sĩ hoạt động trong lĩnh vực biểu diễn mà có.
Tác động xấu tới tâm lý xã hội và cộng đồng là một điều cấm. Bà Trần Ly Ly cũng khẳng định.
Những sai phạm của người nổi tiếng diễn ra trên không gian mạng sẽ được xử lý theo sự phân cấp.
Chúng tôi đã phân cấp quản lý. Việc nghệ sĩ phát ngôn trên mạng xã hội đã có các sở thông tin và.
Truyền thông tỉnh, địa phương quản lý và xử lý. Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Nam em bị Sở Thông.
Tin và Truyền thông tp hcm phạt hành chính 37,5 triệu đồng. Nguyên nhân là do cung cấp thông tin.
Gây hoang mang trong nhân dân và xúc phạm doanh nhân, anh hùng dân tộc. Tổng mức phạt hành chính.
Đối với nam em là 37,5 triệu đồng. Ngoài ra, Sở cũng khuyên cáo người đẹp này chấm dứt hành vi.
Vi phạm hành chính nói trên. Tuy nhiên, khi trở về nhà, nam em lại tiếp tục live stream và có một.
Số hành động như leo ban công, đấu khẩu với người hâm mộ khiến công chúng phản ánh.
Vào ngày 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã có buổi.
Làm việc lần thứ hai với nam em và quyết định xử phạt hành chính ở mức tăng nặng là 10 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Sở cho biết sẽ báo cáo kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét xử lý ngăn.
Chặn đối với tài khoản Facebook và TikTok của nam em. Vào sáng ngày 10 tháng 4, sau khi bị xử phạt.
10 triệu đồng và nguy cơ bị chặn hai tài khoản mạng xã hội. Nam em đã có động thái mới trên trang cá.
Nhân. Người mẫu 9X lên tiếng về vụ ồn ào vừa qua. Có tiêu cực thì cố gắng đi ngủ, trầm cảm mà không.
Trị là hại mình mà còn hại người khác nữa.
Năm 2024, không còn đất cho trầm cảm toxic nữa. Không thích nghi được cũng phải cố.
Thích nghi, cuộc sống này là phải sinh tồn. Cá sống là cá bơi ngược dòng, người sống là người phải.
Keep going, bước tiếp. Ngoài ra, nam em còn nói về việc quay trở lại showbiz Việt.
Khi tôi đã tìm thấy được động lực sống rồi, tôi sẽ quay lại showbiz trong một ngày không xa.
nam em sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu ca một m bảy mươi một quay ở tiền giang trước khi có tên tuổi trong làng giải trí
người đẹp đã tham gia các trường hợp nam em đã tìm được một tên tuổi trong làng giải trí người đẹp đã tham gia các
Các sân chơi như Hoa hậu Việt Nam 2014, top 40, Hoa khôi Đồng bằng sông Cửu Long năm 2015.
Mười năm Đăng Quang, Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam năm 2015 top 10, đại diện quê nhà dự thi Hoa hậu Trái đất năm hai.
Top 8, Hoa hậu Thế giới Việt Nam 2022 top 10. Năm 2018, cô bắt đầu được nhiều người chú ý thông qua việc tham gia các game show và hoạt động với tư cách ca sĩ.
Tuy nhiên, người đẹp chân dài cũng vướng phải scandal.

Này khiến cho sự nghiệp của nam em bị tuột dốc không phanh.
Đến đầu năm 2023, Nam Em quyết định công khai bạn trai doanh nhân là Bùi Hữu Cường sau 9 tháng yêu nhau.
Cả hai dự định kết hôn vào tháng 4 năm 2024.
Sau những hành vi gây hoang mang dư luận, nam em đối diện với nguy cơ bị chặn tài khoản mạng xã hội.
Liên quan đến sự việc trên, theo các luật sư và chuyên gia, đây là bài học cho cô và người nổi tiếng vướng bê bối.
Từ đầu năm tới nay, Nam Em luôn là cái tên chiếm spotlight trên các nền tảng mạng xã hội.
Tuy nhiên lại theo hướng tiêu cực.
Tận dụng kênh cá nhân có hơn 800.000 người lượt theo dõi. Nam em liên tiếp có những buổi phát trực tiếp thu hút hàng chục nghìn người xem.
Tại đây, cô bóc phốt đồng nghiệp trong giới giải trí, đưa ra các phát ngôn gây sốc nhưng không đề cập tên cụ thể mà dưới dạng ẩn danh.
Không chỉ dừng lại ở đó, cô còn có hành vi cung cấp thông tin xúc phạm doanh nhân, anh hùng dân tộc, đưa thông tin gây hoang mang dư luận.
Trước những hành vi của nam em, cơ quan chức năng đã vào cuộc.
Vào tháng 3, sau buổi làm việc trực tiếp với Nam Em, Sở Thông tin và Truyền thông Tp HCM đã đưa ra mức xử phạt hành chính đối với cô là 37,5 triệu đồng.
Ngoài ra, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cũng khuyến cáo nam em nếu tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Mặc dù đã yêu cầu chấm dứt hành vi đó thì sẽ xem xét tình tiết tăng nặng theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi đối diện với án phạt, nam em vẫn thực hiện các buổi live stream và có những hành động thiếu kiểm soát.
Tối ngày 16 tháng 3, khi đăng livestream, cô bất ngờ.
Tiến đến ban công, trèo ra ngoài và không quay vào nhà, khiến nhiều người xem hoang mang.
Gần 30 phút sau, bạn trai nam em tắt live stream nhưng cũng không giải thích gì thêm.
Đến ngày 9 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm tiếp tục triệu tập nam em lên làm việc.
Kết quả, nam em bị xử phạt hành chính nặng, mức xử phạt là 10 triệu đồng.
Ngoài ra, Sở cũng kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông tp hcm xem xét.
Xử lý ngăn chặn đối với tài khoản Facebook và TikTok có tên Nguyễn Lệ Nam Em.
Theo luật sư Nguyễn Tiến Hải Dương.
Giám đốc công ty luật trách nhiệm hưu hạn MDLS, đoàn luật sư tp hcm.
Việc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm kiến nghị khóa tài khoản mạng xã hội của nam em.
Cho thấy động thái quyết liệt của cơ quan chức năng đối với những nghệ sĩ có hành vi vi phạm pháp luật.
Cụ thể, theo quy định tại điều 5, thông tư 38/2016/tt-btt.
Khi phát hiện có hành vi bị cấm trên internet, Bộ Thông tin và Truyền thông có quyền yêu cầu.
Các nền tảng mạng xã hội như Facebook, TikTok xử lý các tài khoản vi phạm.
Do đó, việc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm có văn bản kiến nghị biện pháp ngăn chặn.
Đối với tài khoản Facebook và TikTok của nam em là dựa trên cơ sở pháp lý.
Tuy nhiên, thông tư này không quy định cụ thể biện pháp ngăn chặn hay xử lý cụ thể.
Do đó, tài khoản nam em bị xử lý như thế nào, khóa vĩnh viễn, đình chỉ tạm thời.
Hay buộc gỡ các hành vi vi phạm. Chúng ta cần phải chờ đợi động thái từ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Luật sư cung cấp thêm, theo quy định tại điều 5, thông tư 38/2016/tt-btt.
Sau khi xác định nam em vi phạm hành vi bị cấm trên mạng internet.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ gửi báo cáo cho các nền tảng mạng xã hội.
Facebook, TikTok để yêu cầu xử lý.
Khi nhận được đề nghị từ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các nền tảng mạng xã hội phải xử lý trong vòng 24 giờ.
Nếu nền tảng mạng xã hội không được xử lý trong vòng 24 giờ.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ gửi thông báo lần hai.
Trong trường hợp không xử lý, Bộ sẽ thực thi các biện pháp kỹ thuật cần thiết.
Hiện nay, mạng xã hội ngày càng có ảnh hưởng nhiều hơn đến công chúng và xã hội nói chung.
Cơ quan chức năng sẽ áp dụng các biện pháp mạnh tay hơn để xử lý các trường hợp vi phạm.
Thông qua trường hợp của nam em, các nghệ sĩ cũng cần phải cẩn trọng hơn.
Khi phát ngôn trên mạng xã hội và truyền thông.
Tránh thực hiện các hành vi bị cấm theo quy định tại khoản 1 điều.
Nghị định 73/2013/nd-cp.
Trong quan điểm trên, Thạc sĩ Lê Anh Tú, giám đốc điều hành công ty truyền thông iGame cũng cho rằng.
Việc khóa tài khoản mạng xã hội của nam em là một điều cần thiết và hợp lý.
Sau những hành vi vi phạm ngày càng tăng nặng của cô ấy.
Ở Trung Quốc, việc nghệ sĩ bị khóa tài khoản mạng xã hội đối với nghệ sĩ vi phạm pháp luật.
Vướng bê bối phổ biến trong những năm qua.
Tại Việt Nam cũng đã từng có những trường hợp cá nhân bị khóa tài khoản mạng xã hội.
Vì nội dung độc hại, không phù hợp với tiêu chuẩn cộng đồng.
Nếu kiến nghị của Sở Thông tin được thực thi, nam em là nghệ sĩ Việt đầu tiên bị cấm cửa hoạt động trên mạng xã hội.
Hai tài khoản mạng xã hội của cô đều có lượng người theo dõi lớn.
Do đó, nếu bị khóa, ngoài thiệt hại về kinh tế do mất đi lượng tương tác và thương mại trên mạng xã hội.
Hình ảnh của nam em cũng bị tổn hại trong mắt người hâm mộ.
Theo ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long 2015 được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang chấp thuận tổ chức.
Cuộc thi tổ chức tại thành phố Cần Thơ, nhiều độc giả đã đề nghị tước vương miện của nam em.
Vì cho rằng cô là tấm gương xấu về cách nhìn nhận giá trị của bản thân.
Phóng viên liên hệ với ban tổ chức Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long 2015, phó ban tổ chức cho biết.
Sau đăng quang, nam em có nhiều hoạt động tích cực.
Sau đó, cô đại diện Việt Nam tham gia cuộc thi Hoa hậu Trái đất 2016 và lọt vào top 8 cuộc thi.
Người này nói, chúng tôi lúng túng trước đề nghị tước vương miện của nam em.
Hiện tại, trưởng ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long 2015 đã qua đời nhiều năm qua.
Mặt khác, cuộc thi diễn ra đã gần 10 năm.
Thời điểm đó, ban tổ chức cuộc thi Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long 2015.
Cũng chưa có những quy định cụ thể về việc tước vương miện.
Phó ban tổ chức cuộc thi cho biết thêm, Nam Em cũng đã từng được nhiều người hâm mộ yêu mến.
Bởi có lối sống tích cực và tài năng của cô.
Tuy nhiên thời gian qua, cô có những hành động được cho là độc hại.
Ảnh hưởng tiêu cực đến giới trẻ, bị cơ quan chức năng quyết định xử phạt hành chính.
Chúng tôi mong nam em đừng tái phạm, tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật.
Để trưởng ban tổ chức cuộc thi Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long 2015 được yên nghỉ.
Theo tiến sĩ tâm lý Đào Lê Hòa An, giám đốc trung tâm hướng nghiệp 4.0 Jobway.
Mạng xã hội trao quyền cho người dùng để truyền tải thông tin, tạo sức ảnh hưởng với cộng đồng.
Tâm lý con người dễ bị đám đông tác động, đặc biệt người có sức ảnh hưởng.
Chịu tác động rất lớn từ người hâm mộ.
Một số người không có ý thức được những gì họ làm sai hoặc gây ảnh hưởng tiêu cực đến người xem.
Dễ bị cộng đồng phản ứng.
Điều này không chỉ vi phạm các quy định của nhà nước mà còn có nguy cơ nguy hiểm.
Đến tính mạng của nhiều người khác.
Mạng xã hội như một con dao hai lưỡi, nhà sáng tạo nội dung càng nổi tiếng.
Lượng người theo dõi càng đông thì xảy ra rất nhiều vấn đề, bị phản ứng.
Họ cũng sẽ phải chịu đựng sức ép cũng như tương tác tức.